Viêm gan siêu vi B được mệnh danh là kẻ giết người thầm lặng bởi virus gây viêm gan có thể tồn tại rất lâu trong cơ thể con người mà không bị phát hiện.
Các biểu hiện khi mắc bệnh rất mờ nhạt, khó nhận biết và dễ gây nhầm lẫn với các bệnh khác. Nguy cơ lây nhiễm bệnh sang người khác là rất cao.
Tuy nhiên, trên thực tế có nhiều trường hợp mắc bệnh lại chủ quan và chậm trễ trong điều trị.
Một bệnh nhân đang điều trị viêm gan B tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk phát hiện nhiễm viêm gan siêu vi B đã 6 năm nay.
Nhưng vì thấy sức khỏe bình thường, bệnh hầu như không biểu hiện nên người đàn ông này đã không đến viện để điều trị.
Thậm chí có lúc còn không nhớ bản thân mình đang mắc bệnh viêm gan B.
Chỉ đến khi bị sốt cao, vàng da, vàng mắt, người đàn ông này mới nhập viện điều trị.
Mấy tuần vừa rồi đây là người nó ốm, nó mệt, sốt.
Sốt cao luôn đấy, sốt đến 40 độ luôn đấy.
Ra mấy bác sĩ bảo là bị sốt siêu vi.
Làm được một tuần, đến tuần thứ hai là vào ngày thứ tư của tuần thứ hai là nó vàng mắt.
Đến ngày thứ năm là nó vàng hết cả người lên, vàng như nghệ luôn đấy.
Bệnh có một cái đặc điểm là do virus gây nên và tiến triển thì rất là âm thầm.
Cho nên là sẽ rất khó khăn trong vấn đề phòng bệnh cũng như điều trị cho bệnh nhân.
Và cái số lượng hiện tại trong khoa nhiễm chúng tôi tiếp cận từ con số cộng dồn bệnh viêm gan mãn tính B.
Từ 2017 cho đến quý 1 2018 là khoảng 350 ca.
Trong đó thì chủ yếu là đang điều trị thuốc kháng virus.
Theo thống kê, Việt Nam hiện là nước có số người nhiễm viêm gan siêu vi B nhiều nhất trên thế giới.
Với từ 10% đến 15%.

Trong số đó có khoảng 5 triệu người bị biến chứng viêm gan mạn tính, xơ gan hoặc ung thư gan.
Mặc dù là bệnh nguy hiểm nhưng nhiều người lại chủ quan không chú trọng đến việc khám sức khỏe định kỳ.
Những trường hợp phát hiện bệnh chủ yếu là tình cờ đi khám bệnh hoặc tham gia hiến máu tình nguyện.
Đây là một bệnh virus và thời gian ủ bệnh của nó rất là khó xác định trước.
Và nhiễm thì trong một lần tình cờ, có thể người bị nhiễm lúc nào không biết.
Và đến lúc có những cái triệu chứng.
Phát hiện được trên lâm sàng ví dụ như mệt mỏi, chán ăn, buồn nôn.
Rồi nặng hơn nữa là vàng mắt, vàng da, nước tiểu thì ít và sẫm màu.
Thì đến giai đoạn đó bệnh nhân mới vào viện thì tình hình rất là nặng nề rồi.
Hiện y học vẫn chưa có biện pháp loại bỏ hoàn toàn virus viêm gan B ra khỏi cơ thể.
Mà chỉ điều trị bệnh viêm gan B bằng cách ngăn chặn sự nhân lên của virus, tăng cường miễn dịch, giảm nồng độ virus trong máu.
Vì thế để đạt được hiệu quả điều trị cao nhất, người bệnh cần xây dựng cho mình một chế độ ăn uống dinh.
Hợp lý, duy trì luyện tập thể thao hàng ngày, đồng thời tuân thủ và kiên trì với phác đồ điều trị của bác sĩ.
Để phòng bệnh viêm gan siêu vi B nên tiêm ngừa vaccine viêm gan B từ khi chưa mắc bệnh.
Trẻ sơ sinh cần được tiêm chủng viêm gan B trong vòng 24 giờ sau khi sinh.
Và tiêm các mũi tiếp theo theo sự hướng dẫn của cán bộ y tế.
Biện pháp này có thể nâng tỷ lệ ngăn ngừa thành công mắc viêm gan B cho trẻ lên đến 97.